Thưa quý vị, theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Mưa lũ tại khu vực Trung Bộ đã làm cho hai người mất tích với nhiều thiệt hại tại các địa phương.
Tính đến nay, mưa lũ đã làm ít nhất hai người mất tích tại huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam do bị nước lũ cuốn trôi.
Nhà bị ngập, 392 hectare cây hoa ăn quả, 310 con gia cầm bị thiệt hại, 50 điểm đường bị ngập.
Tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng đã có chỉ đạo căn cứ tình hình ngập lụt để quyết định việc cho học sinh nghỉ học hay không.
Hiện tại thì lực lượng công an tại các tỉnh Trung Bộ đang ứng trực 100% quân số.
Tiếp tục có nhiều hoạt động hỗ trợ giúp đỡ người dân ứng phó với mưa lũ.
Sẵn sàng sơ tán dân khi cần thiết và ứng cứu khi có tình huống xấu xảy ra.
Tại tỉnh Hà Tĩnh có mưa vừa đến mưa to, lượng mưa có nơi đo được hơn 150 đến 200 mm.
Và trước tình hình đó thì các đơn vị địa phương đã chủ động.
Có phương án bảo vệ và tiến hành xả lũ để bảo vệ an toàn hồ chứa.
Cũng như là cho việc điều tiết lũ cho vùng hạ du, bảo đảm tính mạng, tài sản cho nhân dân trong vùng.
Tại hồ Kẻ Gỗ, mực nước dâng cao do mưa lớn hoàn lưu sau bão số 4 vừa qua.
Cao trình đo được là 28,08 trên 32,5 m, tương đương dung tích trong lòng hồ đạt 345 triệu mét khối nước.
Và trước tình hình đó, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Nam Hà Tĩnh.
Vận hành điều tiết xả lũ qua tràn dốc miếu.
Với lưu lượng qua tràn là 25 mét khối trên giây.
Các hồ thượng sông Trí, hồ Kim Sơn, hồ sông Giác tiến hành xả tràn nhằm đảm bảo an toàn hồ chứa.
Và để an toàn cho người và tài sản của nhân dân vùng hạ du Kẻ Gỗ.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Nam Hà Tĩnh.
Đề nghị ubnd các huyện, thành phố Cẩm Xuyên, Thạch Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Và các xã chịu ảnh hưởng trong hệ thống thông báo và hướng dẫn đến tận người dân được biết.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn, tránh trường hợp bất cẩn.
Mất an toàn trong quá trình vận hành điều tiết hồ Kẻ Gỗ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an huyện Yên Minh và đồn biên phòng Bạch Đích vừa bắt quả tang.
Và triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên địa bàn huyện Yên Minh.
Đồng loạt tấn công các địa điểm, lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Đối tượng đang có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Bằng hình thức mua bán số lô số đề trái pháp luật trên địa bàn huyện Yên Minh.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra đã triệu tập thêm ba đối tượng.
Quá trình bắt quả tang và khám xét nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan điều tra đã thu giữ gần 275 triệu đồng, 17 điện thoại di động.
Cùng nhiều giấy tờ sổ sách có liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc.
Được biết từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã lợi dụng làm đại lý xổ số.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xổ số kiến thiết miền Bắc tỉnh Hà Giang.
Rồi móc nối thành đường dây hoạt động đánh bạc, mỗi ngày giao dịch khoảng 250 triệu đồng.
Vào ngày hôm qua tại Thủy điện Cà Tinh, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã xảy ra sự cố sạt lở nghi vùi lấp công nhân.
Được biết vụ sạt lở xảy ra vào khoảng 18 h 30 phút ngày hôm qua.
Một khối lượng đất đá lớn sạt trượt vùi lấp một số hạng mục thủy điện Cà Tinh.
Tại hiện trường, do hệ thống điện chiếu sáng bị cắt toàn bộ cùng với mưa lớn.
Khiến cho việc xác định vị trí sạt lở cụ thể để triển khai cứu hộ cứu nạn rất khó khăn.
Lãnh đạo huyện đã chỉ đạo cơ quan chuyên môn lập phương án tiếp cận khu vực sạt lở vùi lấp công nhân.
Vào tối ngày 10 tháng 10, tại một spa trên địa bàn xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đã xảy ra vụ án mạng nghiêm trọng làm một phụ nữ tử vong.
Đối tượng gây án là nam giới và hiện đang bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, nghi can là Phan Trung Hòa, sinh năm 1996, trú tại phường.
Bạch Mai, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Còn nạn nhân là nữ sinh năm 1996 ở Sơn La.
Trước đó khoảng 20 giờ cùng ngày, Phan Trung Hòa đã dùng hung khí đâm khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi thực hiện hành vi phạm tội, Hòa tiếp tục dùng hung khí tự sát.
Nhưng đã được người dân phát hiện, kịp thời đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nguyên nhân vụ việc hiện đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Bị một nhóm đối tượng lạ mặt đuổi đánh, các đối tượng đã vác hung khí đi để trả thù.
Thấy ai có đặc điểm giống nhóm.
Hôm trước thì đuổi đánh hành hung gây thương tích.
Công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên đã bắt giữ 12 đối tượng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Để xử lý các đối tượng theo quy định.
Cơ quan công an huyện Khói Châu xác định nhóm thanh niên trên do Nguyễn Văn Tú.
Sinh năm 2005, trú tại thôn Long Vĩ, xã Thanh Long, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên cầm đầu.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vào ngày 1 tháng 10.
Các đối tượng tụ tập đi chơi thì một.
Đối tượng đuổi đánh, ném vỏ chai bia và cầm giáo đâm khiến nhóm của Tú phải bỏ chạy.
Vào ngày hôm sau, nhóm của Tú cầm theo nhiều thanh giáo, vỏ chai bia.
Rủ nhau đi tìm nhóm thanh niên ngày hôm trước để trả thù.
Thấy người đi đường có đặc điểm giống các thanh niên này.
Thì liền đuổi đánh, ném vỏ chai bia, hành hung gây thương tích cho người đi đường.
Thưa quý vị, với mục đích tạo ra một bãi trông giữ xe ô tô hiện đại.
Giải quyết vấn đề giao thông tĩnh cho thành phố Hà Nội.
Bãi đỗ xe ngầm Mễ Trì Hạ với diện tích rộng hơn là 7.500 m hai.
Gồm 3 tầng hầm được phê duyệt với nhiều ưu đãi cho chủ đầu tư.
Mục đích là vậy, thế nhưng ngay khi dự án hoàn thành.
Đơn vị quản lý vận hành bãi xe ngầm Mễ Trì Hạ lại tự ý xẻ thịt.
Sử dụng đất sai mục đích.
Và điều này đã gây ra những hệ lụy lớn ảnh hưởng đến người dân và doanh nghiệp.
Đặc biệt là trong đó nguy cơ cao về mất an toàn cháy nổ.
hình ảnh ghi nhận tại hà nội
Tại khu vực bãi đỗ xe ngầm Mễ Trì Hạ thuộc phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Đơn vị hiện đang vận hành bãi đỗ xe ngầm này là công ty cổ phần đầu tư hạ tầng đô thị Minh An.
Đơn vị này đã tự ý ký hợp đồng cho hàng loạt đơn vị khác thuê mặt bằng sai mục đích.
Từ một bãi đỗ xe ngầm đã biến thành những kho hàng, phòng tập gym, phòng tập golf.
Với giá cho thuê hàng chục triệu đến hàng trăm triệu đồng trên một tháng.
Công ty Minh An ấy, mà trước đây là công ty.
Tây Hồ cho những cái đơn vị thuê kho bãi.
Và chính vì thế mà chúng tôi đánh giá là các loại hình kho xưởng.
Đặc biệt là ở các cái khu vực mặc dù tổng thể bãi đỗ xe ngầm đã được thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng đấy là chỉ đảm bảo cho việc đỗ xe, gửi xe chứ không thể đảm bảo cho việc kho bãi.
Chính vì vậy chúng tôi cho rằng là nguy cơ cháy rất là cao, nó rất nguy hiểm.
Trước tình trạng biến tướng của bãi xe ngầm này.
Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm.
Đã ban hành quyết định đình chỉ hoạt động dự án này từ ngày 23 tháng 6 năm 2022.
Do nguy cơ phát sinh cháy nổ gây hậu quả nghiêm trọng.
Thế nhưng cho đến nay, bãi đỗ xe ngầm Mễ Trì Hạ vẫn lén lút hoạt động.
Phớt lờ quyết định đình chỉ hoạt động của quận.
Theo ghi nhận của phóng viên tại thời điểm có mặt.
Các hoạt động vận chuyển hàng hóa, kinh doanh dịch vụ vẫn diễn ra.
Một số tờ giấy dán thông báo kho hàng tạm dừng hoạt động.
Dường như chỉ để lấp liếm vi phạm.
Chúng tôi cũng đã thứ nhất là kiểm tra đôn đốc công ty không tuân thủ.
Chúng tôi cũng lập hồ sơ đề xuất quận ra quyết định xử phạt hành chính.
Về cái nội dung mà không sử dụng không đúng mục đích.
Cũng như vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Và qua quá trình đôn đốc thì chúng tôi cũng chỉ đôn đốc công ty mới chỉ đóng mức phạt.
Và không có những cái bước thực hiện rất là chậm chạp.
Với cái nội dung mà của quận đã có quyết định.
Còn với những đơn vị thuê mặt.
Bằng tại đây thì rơi vào tình thế đi cũng dở mà ở cũng không xong.
Vì đã chót đặt niềm tin vào chủ đầu tư.
Và cũng lỡ đầu tư hàng chục tỷ đồng để xây dựng cơ sở hạ tầng.
Bên Minh An cũng đã yêu cầu bên tôi là dừng hoạt động.
Nhưng họ vẫn hoạt động và họ vẫn bảo bên tôi là cứ hoạt động.
Nhưng họ lại đưa văn bản như này.
Đấy là một cái điều tôi đang thấy họ đang gian dối.
Thứ hai là việc hóa đơn, xuất hóa đơn bên công ty Minh An.
Lãi suất hóa.
Đơn cho bên tôi không như trên hợp đồng.
Và tôi yêu cầu tại sao lại xuất hóa đơn như thế này.
Và làm rõ cho tôi cái việc này.
Đấy là điều thứ hai.
Và tôi cũng đề nghị là nếu không đủ điều kiện.
Thì phải bồi thường lại chúng tôi theo hợp đồng.
Ngoài việc cho thuê sai mục đích.
Theo phản ánh của một số đơn vị thuê mặt bằng.
Chủ đầu tư còn có dấu hiệu xuất hóa đơn sai.
Điều này cũng cần các cơ quan chức năng làm rõ.
Còn với nguy cơ cháy nổ hiện hữu đến mức phải đình chỉ hoạt động.
Việc chủ đầu tư.
Vẫn cố tình phớt lờ lệnh đình chỉ.
Cần được chính quyền cơ sở xử lý nghiêm theo quy định.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Về phòng cháy chữa cháy có thể xảy ra.